Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 7 bị can, trong đó có Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Trong vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Theo đó, bị can Nguyễn Văn Phong, sinh năm 1967, tỉnh ủy viên, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận, nguyên Giám đốc Sở Tài chính, bị khởi tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Sáu bị can bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí gồm.
Nguyễn Thị Thu Phong, sinh năm 1962, nguyên Phó Giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh Bình Thuận. 2.
Đặng Hoài Nhân sinh năm 1965.
Chủ tịch Công ty trách nhiệm hữu hạn xổ số kiến thiết Bình Thuận, nguyên Giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh Bình Thuận. 3.
Nguyễn Thanh Cho, sinh năm 1973, chuyên viên phòng hành chính tổng hợp, nguyên Chi cục trưởng Chi cục Quản lý đất đai, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận. 4.
Lê Nam Hưng, sinh năm 1980, Chánh Văn phòng Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận, nguyên Phó Chi cục trưởng Chi cục Quản lý đất đai.
Phạm Duy Cường, sinh năm 1974, trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, nguyên phó trưởng phòng phụ trách phòng kinh tế đất, Chi cục Quản lý đất đai tỉnh Bình Thuận.
Lê Anh Huy, sinh năm 1977, trưởng phòng hành chính tổng hợp, Chi cục Quản lý đất đai tỉnh Bình Thuận.
Theo hồ sơ, dự án thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2 nằm trên 3 lô đất số 18, 19 và 20 thuộc quỹ đất hai bên đường 706B, nay là đường Võ Nguyên Giáp, Nguyễn Thông, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Các lô đất trên được địa phương phê duyệt phương án đấu giá giao quyền sử dụng đất với giá khởi điểm hơn 111 tỷ đồng, giá năm 2000.
Tuy nhiên, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận cho rằng không có nhà đầu tư nào tham gia đấu giá các lô đất này.
Mặc dù đã nhiều lần đưa ra thông báo kéo dài từ năm 2013 đến năm 2015.
Năm 2017, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đã giao đất cho công ty cổ phần Tân Việt Phát không thông qua đấu giá 3 lô đất trên với giá 111 tỷ đồng.
Bằng giá khởi điểm từ năm 2013.